Nam, 60 năm Thông tấn xã Giải phóng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi lãng hoa và thư chúc mừng các thế hệ làm báo Thông tấn xã Việt Nam.
Trong thư, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định, trong chặng đường 75 năm qua, Thông tấn xã Việt Nam luôn đồng hành cùng dân tộc.
Duy trì mạch thông tin thông suốt đến đông đảo bạn đọc trong nước và quốc tế.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước bày tỏ tin tưởng Thông tấn xã Việt Nam tiếp tục khẳng định vai trò là cơ quan thông tin chính thống.
Tin cậy của Đảng, Nhà nước, cung cấp nhiều loại hình thông tin trong nước và thế giới đến các tầng lớp nhân dân.
Mỗi cán bộ, phóng viên, biên tập viên, kỹ thuật viên Thông tấn xã Việt Nam tiếp tục phát huy truyền thống của các thế hệ đi trước.
Luôn giữ vững bản lĩnh chính trị, tư tưởng, không ngừng nâng cao trình độ chuyên môn, nghiệp vụ, chính trị, văn hóa, ngoại ngữ.
Thực hiện tốt lời căn dặn của Bác Hồ.
Cán bộ báo chí cũng là chiến sĩ cách mạng, cây bút trang giấy là vũ khí sắc bén của họ.
Luôn xứng đáng là người chiến sĩ tiên phong trên mặt trận tư tưởng văn hóa của Đảng.
Trong sáng nay, tại Trung tâm Thông tấn Quốc gia, Thông tấn xã Việt Nam đã trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm 75 năm ngày thành lập.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu chỉ đạo. Cùng dự có đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, cùng lãnh đạo các ban bộ ngành Trung ương.
Ghi nhận hành trình trưởng thành và phát triển 75 năm qua của Thông tấn xã Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh.
Thông tấn xã Việt Nam hiện là cơ quan truyền thông đa phương tiện chủ lực, cơ quan báo chí đối ngoại chủ lực quốc gia.
Trao đổi thông tin trực tuyến với trên 40 hãng thông tấn và tổ chức báo chí quốc tế.
Gần 2.500 cán bộ phóng viên, biên tập viên, kỹ thuật viên trải rộng khắp 63 tỉnh thành của đất nước.
Và 30 địa bàn quan trọng trên thế giới, trở thành cơ quan báo chí có mạng lưới thông tin rộng nhất.
Phong phú nhất so với các cơ quan báo chí trong nước.
Từ nền tảng và thế mạnh đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đặt ra yêu cầu.
Thông tấn xã Việt Nam cần tiếp tục tiên phong trong công tác thông tin tuyên truyền.
Thông tin nhanh chóng, chính xác và sinh động về chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, góp phần đưa nhanh các nghị quyết của Đảng.
Nghị quyết của Quốc hội, các chương trình kế hoạch hành động của chính phủ vào cuộc sống.
Và đặc biệt cần phát huy bản sắc riêng, giá trị nền tảng của Thông tấn xã Việt Nam.
Nhiệm vụ trước mắt và rất quan trọng của Thông giáo Việt Nam là đẩy mạnh thông tin tuyên truyền.
Về Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Phản ánh ý kiến, góp ý của tầng lớp nhân dân đối với dự thảo các văn kiện và báo cáo chính trị tại Đại hội Đảng.
Là cơ quan thông tấn đa phương tiện chủ lực của quốc gia, Thông tấn xã Việt Nam có con đường riêng của mình.
Là ngân hàng tin cung cấp thông tin định hướng chính thống cho hệ thống báo chí, cho công chúng trong và ngoài nước.
Là nguồn thông tin báo cáo có giá trị phục vụ lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các cơ quan nghiên cứu.
Đó chính là bản sắc riêng, giá trị nền tảng.
Mà Thông tấn xã Việt Nam cần tiếp tục phát huy, giữ vững trong quá trình xây dựng các định hướng phát triển tương lai của ngành.
Không phải ngẫu nhiên, cả nước hiện có hơn 800 cơ quan báo chí, trong đó có nhiều báo in, báo điện tử, nhiều đài truyền hình.
Nhưng chỉ có một cơ quan thông tấn.
Giao nhiệm vụ cho đội ngũ những người làm báo thông tấn, Thủ tướng đề nghị mỗi người làm báo của Thông tấn xã Việt Nam.
Cần nhận thức rõ trách nhiệm, tâm huyết, không ngừng nâng cao bản lĩnh chính trị, nâng cao chuyên môn.
Mở rộng tầm hiểu biết, nhạy bén, sẵn sàng dấn thân, làm chủ khoa học, công nghệ tiên tiến, đưa Thông tấn xã Việt Nam ngày càng phát triển.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã trao huân chương lao động hạng nhất tặng Thông tấn xã Việt Nam.
Chuyển sang các nội dung khác.
Thưa quý vị, tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 13 tháng 9, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.063 ca.
Trong ngày, cả nước có thêm 8 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 13 tháng 9, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới.
Đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.063 ca.
Trong ngày, cả nước có thêm 8 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, trong 1.063 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 918 ca, số ca còn đang điều trị là 110 ca.
Số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 36.299 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 504 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 17.703 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 18.092 người.
Quy định giãn cách trên các phương tiện vận tải hành khách xuất phát từ Đà Nẵng đã được gỡ bỏ bắt đầu từ 14 giờ hôm nay, ngày 13 tháng 9.
Toàn bộ quy định về giãn cách hành khách trên các chuyến xe buýt, taxi, xe khách, tàu hỏa, máy bay, tàu thủy đã được gỡ bỏ.
Quyết định trên được đưa ra nhằm tháo gỡ khó khăn, khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp vận tải.
Căn cứ tình hình dịch bệnh COVID-19 đã được kiểm soát tốt trên phạm vi toàn quốc.
Tuy nhiên, một số quy định phòng dịch vẫn được duy trì, gồm đeo khẩu trang tại nhà ga, bến xe, sân bay, khai báo y tế bắt buộc.
Kiểm tra thân nhiệt, rửa tay sát khuẩn, hạn chế giao tiếp và ăn uống trên phương tiện.
Thông tin từ Sở Y tế tp hcm cho biết, ngoài các khu cách ly tập trung hiện có.
Thành phố đang mở rộng thêm 27 khách sạn để tiếp nhận người nhập cảnh, các chuyên gia đến cách ly có thu phí.
Đây là động thái chuẩn bị trước thông tin từ ngày 15 tháng 9 tới đây.
Việt Nam sẽ mở 4 đường bay đến các quốc gia vùng lãnh thổ như Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Đài Loan, Campuchia, Lào với dự kiến khoảng 20.000 người nhập cảnh trong tháng 9 này.
Các khách sạn có nguyện vọng đăng ký tiếp nhận người cách ly đều được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố.
Các trung tâm y tế quận, huyện thẩm định bảo đảm đủ tiêu chí an toàn.
Mức thu phí sẽ áp dụng dựa trên giá thuê phòng sẵn có của khách sạn.
Người có nhu cầu cách ly sẽ chủ động lựa chọn, đăng ký khách sạn phù hợp với giá cả và nhu cầu.
Dịch bệnh COVID-19 đã và đang ảnh hưởng trực tiếp đến các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện thành phố đang tích cực triển khai nhiều giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp, người lao động trong giai đoạn khó khăn.
Tuy nhiên, công tác này vẫn còn có nhiều bất cập.
Quận Thủ Đức là nơi có nhiều công ty dệt may, da dày, nhóm ngành bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi dịch Covid-19.
Khoảng hơn 2.500 công nhân hiện nay là mất việc do ảnh hưởng của dịch.
Một số doanh nghiệp ví dụ như.
Không có đơn hàng, rồi một số doanh nghiệp thì có đơn hàng thì xuất đi không được.
Và đặc biệt là hiện nay là các doanh nghiệp là rất là khó khăn trong cái việc mà giữ chân người lao động.
Theo dự báo của Sở Lao động Thương binh Xã hội tp hcm, nếu dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Thì thành phố sẽ có khoảng 4.500 đến 5.000 doanh nghiệp bị ảnh hưởng, với 160 đến 180.000 lao động ngừng việc, nghỉ việc.
Có vài công ty có cái đối tượng công nhân đông.
Thì sau cái ảnh hưởng của mùa dịch thì các cái nguồn hàng, các cái nguyên liệu để sản xuất.
Họ bị hạn chế hoặc là chỗ đối tác người ta cắt hợp đồng, không có sản xuất.
Do vậy thì người ta thu hẹp cái quy mô sản xuất lại.
Người lao động được hỗ trợ, tuy nhiên khi thực hiện làm thủ tục thì có quá nhiều điều bắt buộc.
Nhất là gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng nên nhiều công nhân, người lao động bắt đầu thấy nản lòng.
Cái chủ trương mình chia là từ tháng 4, tháng 5.
Nhưng mà tới hiện nay.
Chúng tôi vẫn phải tiếp nhận những cái giấy xác nhận của người dân ở các tỉnh về.
Để chúng tôi tiếp tục xét cái hồ sơ để chi trả.
Đó cũng là một cái khó.
Mà hiện nay là không riêng gì Thủ Đức.
Mà nghĩ rằng là hầu như là các doanh nghiệp cũng như là người lao động trên địa bàn thành phố cũng gặp cái khó khăn.
Và hy vọng là trong thời gian sắp tới cái thủ tục mà triển khai.
Mà hỗ trợ cho người lao động nhận cái gói hỗ trợ của chính phủ.
Thì hy vọng rằng là các cái cấp chính quyền chúng ta có cái đơn giản hóa hơn các cái thủ tục.
Để làm sao cho cái việc hỗ trợ.
Nó nhanh chóng kịp thời đến người lao động.
Hiện nay, tp hcm đang kiến nghị Chính phủ, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Có phương án hỗ trợ cho doanh nghiệp và người lao động liên quan gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng.
Đồng thời kêu gọi doanh nghiệp nên luân phiên, giảm số ngày đối với người lao động.
Thay cho chấm dứt cắt giảm hợp đồng.
Thông tin từ Bệnh viện quận 2 tp Hcm cho biết.
Tính đến chiều nay ngày 13 tháng 9.
Có khoảng hơn 40 bệnh nhi nghi bị ngộ độc thực phẩm.
Đang được theo dõi điều trị tại các khoa của bệnh viện.
Đây là các học sinh của trường tiểu học Bình Trưng Đông, quận 2, tp Hồ Chí Minh.
Từ chiều tối 12 tháng 9 đến nay đã có hơn 40 em học sinh của trường tiểu học Bình Trưng Đông.
Được đưa vào cấp cứu tại bệnh viện quận 2 tp hcm.
Các em đều có cùng biểu hiện nôn ói, sốt, tiêu chảy, đang được các bác sĩ tích cực theo dõi.
Ngoài các trường hợp phải điều trị tại bệnh viện.
Còn rất nhiều em trong tình trạng nhẹ hơn được các bác sĩ cho thuốc và về nhà theo dõi.
Theo các bác sĩ, các trường hợp nhập viện hàng loạt có biểu hiện chung như trên.
Nghi ngờ do ngộ độc thực phẩm.
Hiện bệnh viện đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm như dịch ói, công thức máu.
Để phục vụ công tác điều tra an toàn thực phẩm.
Chỉ trong thời gian ngắn tại thành phố Hồ Chí Minh liên tiếp có 3 vụ ngộ độc thực phẩm tập thể.
Điều đáng nói, hai trong số 3 vụ đang được điều trị và theo dõi thì có hai vụ liên quan tới sức khỏe của trẻ nhỏ.
Chính vì vậy, điều cần thiết hiện nay các bậc phụ huynh cũng như nhà trường cần quan tâm hơn.
Sức khỏe và an toàn của trẻ, nhất là khi trẻ mới trở lại trường.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Chỉ đạo các trường học sử dụng xe đưa đón học sinh.
Không ký hợp đồng vận chuyển đối với các đơn vị vận tải không đủ điều kiện.
Chấm dứt hợp đồng vận chuyển đối với phương tiện, người lái xe ô tô không đủ điều kiện theo quy định.
Đối với các trường cần yêu cầu nhà xe, lái xe tuyệt đối không chở quá tải.
Không sử dụng xe hết hạn đăng kiểm, không có phù hiệu xe hợp đồng hoặc phù hiệu hết hạn.
Lái xe không có giấy phép lái xe phù hợp với loại xe đang điều khiển.
Chấm dứt hợp đồng đối với các trường hợp cơ quan liên và các cơ quan liên quan xử lý nghiêm các lái xe.
Chủ xe không tuân thủ các quy định pháp luật về an toàn giao thông và trách nhiệm.
Đã được xác định trong hợp đồng đưa đón học sinh bằng xe ô tô.
Trang sức vàng non là loại sản phẩm đang thu hút sự quan tâm của rất nhiều người.
Trong thời gian gần đây vì được giao bán công khai cả ở cửa hàng lẫn trên mạng.
Các loại trang sức được chế tác từ loại vàng này được rất nhiều người mua và sử dụng.
Tuy nhiên, chất lượng thực sự của loại vàng này như thế nào thì không phải ai cũng biết.
Lướt qua các trang mạng, người mua dễ dàng thấy các địa chỉ website bán trang sức.
Gồm các loại nhẫn, dây chuyền, lắc tay làm từ vàng non.
Giá những loại trang sức này cũng khá đa dạng, chỉ từ 100.000 đồng đến 300.000 đồng cho một sản phẩm.
Tin vào lời quảng cáo và hình ảnh bắt mắt trên mạng.
Chị Hạnh cũng đã tìm mua cho mình một chiếc vòng vàng non chỉ với giá 160.000 đồng. Cái trang sức này thì là mình tìm kiếm rất là dễ ở trên các cái trang mạng xã hội, nên khi mình tìm thì mình thấy rất là dễ.
Thưa quý vị, trong một thập kỷ qua, mỗi năm có khoảng 12.000 đến 61.000 người dân Mỹ đã thiệt mạng do cúm mùa.
Và năm nay khi đang gồng mình chống đỡ dịch COVID-19 với hơn 6,6 triệu ca nhiễm.
Các bệnh viện Mỹ cũng phải sẵn sàng cho mùa cúm sắp tới.
Sự kết hợp có thể coi là cơn ác mộng kép đối với mọi hệ thống y tế trên thế giới.
Ngay cả khi không có COVID-19, cúm mùa cũng là thách thức hết sức khó đoán mỗi mùa đông tại Mỹ.
Trong 10 năm qua, cúm mùa khiến từ 140.000 đến 810.000 người nhập viện tại Mỹ mỗi năm.
Với số ca tử vong có thể lên đến 12.000 đến 61.000.
Vậy nên kịch bản cúm mùa ập đến cùng đại dịch COVID-19 tiếp tục hoành hành trong năm nay.
Là cơn ác mộng mà các bệnh viện tại Mỹ đang phải chuẩn bị đối mặt.
Mỗi năm vào khoảng tháng 12 khi thời tiết lạnh hơn.
Các bác sĩ và bệnh viện của chúng ta đều phải làm việc hết sức với những ca bệnh cúm.
Năm nay, sự kết hợp của cúm mùa cùng COVID-19 hoàn toàn có thể khiến hệ thống y tế.
Của chúng ta quá tải.
Hiệp hội Bệnh viện Mỹ đang kêu gọi chính phủ liên bang tăng cường nguồn cung vật liệu hóa học.
Để phục vụ xét nghiệm virus, do cả cúm mùa và virus SARS-CoV-2 đều sử dụng thiết bị và hợp chất xét nghiệm giống nhau.
Nhiều người lo ngại các bác sĩ cấp cứu sẽ không thể nhanh chóng phân biệt hai tình trạng bệnh lý ở bệnh nhân.
Việc ngày càng có nhiều bệnh nhân nhiễm COVID-19 mà không có triệu chứng khiến gánh nặng xét nghiệm trở nên phức tạp hơn.
Bên cạnh đó, các chuyên gia bệnh truyền nhiễm cảnh báo một làn sóng mới những ca nhiễm COVID-19 gây ra thiệt hại khủng khiếp sẽ đến.
Có thể lên tới đỉnh điểm vào mùa đông, thời gian mà cúm mùa và các virus gây bệnh đường hô hấp khác cũng đồng thời hoành hành.
Khi đó các bệnh viện chắc chắn sẽ đối mặt với nguy cơ thiếu hụt nhân viên y tế.
Một mùa cúm tồi tệ với những diễn biến khó lường có thể đẩy một số bệnh viện vào tình trạng căng thẳng cao độ.
Nếu bạn nhiễm COVID-19 hay cúm mùa, thực sự ngoài việc làm xét nghiệm ra thì khó có thể phân biệt.
Ngay cả các bệnh viện lớn được trang bị đầy đủ ở các thành phố lớn cũng lo ngại đại dịch kép.
Cúm mùa và COVID-19 có thể quét sạch kho dự trữ khẩu trang và quần áo bảo hộ.
Buộc các cơ sở này phải chạy đua tìm kiếm cung cấp thiết bị y tế, thuốc men cũng như vắt kiệt đội ngũ nhân viên y tế tuyến đầu.
Để chuẩn bị cho mùa cúm, mọi người vẫn cần phải thận trọng với mọi dấu hiệu.
Việc hỗ trợ tâm lý cho các y bác sĩ tuyến đầu cũng cần được chú trọng.
Họ là những người ít có cơ hội được nghỉ ngơi và hồi phục sau các cuộc chiến với bệnh tật.
Một trong các biện pháp giảm nhẹ gánh nặng cho các bệnh viện là tăng tỷ lệ tiêm vaccine phòng chống cúm mùa.
Trung tâm Ngăn ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Mỹ CDC hy vọng năm nay khoảng 65% dân số sẽ thực hiện tiêm chủng vaccine phòng cúm mùa.
Chuyên gia đưa ra lời khuyên rằng mọi người dân từ trẻ sơ sinh trên 6 tháng đều nên hoàn thành việc tiêm chủng này vào tháng 10 tới.
Năm nay việc tiêm vaccine cũng có sự thay đổi.
Thay vì tổ chức ở các địa điểm tiêm chủng tập trung, vaccine này được đưa tới các phòng khám tư nhân, các hiệu thuốc để tránh tình trạng tụ tập đông người làm tăng nguy cơ lây nhiễm virus.
Năm nay tôi đã thực hiện tiêm phòng cúm sớm hơn mọi năm 3 tháng.
Chỉ đơn giản tôi nghĩ đó là việc cần làm.
Đó như là một cách để tôi tự bảo vệ mình khi mùa cúm đang đến gần.
Hãy tiếp tục tuân thủ việc đeo khẩu trang, tiếp tục giãn cách xã hội và rửa sạch tay.
Những biện pháp này không chỉ hiệu quả trong phòng chống lây nhiễm COVID-19 đâu, mà nó còn hiệu quả với tất cả những bệnh về đường hô hấp.
Trong kịch bản lạc quan hơn, cúm mùa có thể ít nghiêm trọng hơn các năm trước do các biện pháp chống COVID-19 như đeo khẩu trang, giãn cách xã hội giúp làm chậm tình trạng cúm mùa lây lan.
Các chuyên gia y tế cũng chia sẻ mong muốn có thể điều phối việc sử dụng máy thở và các loại thuốc trong điều trị bệnh nhân nhiễm virus SARS-CoV-2.
Cũng như di chuyển bệnh nhân giữa các cơ sở chữa bệnh để giảm tải áp lực khi cần thiết.
Các nhóm công tác đa khoa giúp xử lý các ca nhiễm bệnh và trao đổi kinh nghiệm và nguồn lực giữa các bệnh viện đã nhanh chóng được thành lập để nâng cao năng lực đối phó với dịch bệnh.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.